Từ ngày 9 tháng 6, tại tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra nắng nóng diện rộng và kéo dài.
Khiến hàng trăm hectare sản xuất vụ thu bị thiếu nước. Hiện các địa phương đang nỗ lực.
Thực hiện nhiều giải pháp chống hạn cho cây trồng, đặc biệt là diện tích lúa mới gieo cấy.
Theo thông tin của Chi cục Thủy lợi Thanh Hóa, tình trạng thiếu nước khô hạn đối với diện tích.
Sản xuất nông nghiệp đã xảy ra tại nhiều địa phương với tổng diện tích thiếu nước để gieo.
Cấy và tưới dưỡng của toàn tỉnh khoảng hơn 600 hectare, trong đó huyện Tĩnh Gia bị nắng nóng.
Ảnh hưởng nhiều nhất. Để khắc phục tình trạng thiếu nước và hạn, các đơn vị đã tiến hành.
Nạo vét lòng hồ để tạo độ sâu trữ nước, thực hiện lịch cấp nước cho diện tích sản xuất vụ thu.
Mùa nói chung và diện tích thiếu nước khô hạn nói riêng. Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Thanh Hóa đã có văn bản đề nghị các địa phương phân công cụ thể cán bộ theo dõi, kiểm tra.
Đồng ruộng, củng cố bờ vùng bờ thửa, đóng mở các cống ở các cửa sông hợp lý để giữ ngọt và ngăn.
Mặn, tranh thủ tích trữ nước vào các ao đầm, kênh tưới, kênh tiêu.